Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Phó Chủ tịch Hạ viện Anh Eleanor Laing đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước cảm ơn chính phủ Anh đã dành cho Việt Nam nguồn vốn ODA ưu đãi quan trọng trong hơn 20 năm qua.
Góp phần tích cực hỗ trợ Việt Nam đạt được nhiều thành tiệu trong công cuộc xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đã và đang triển khai nhiều biện pháp tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Mang tính cạnh tranh, phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế và các cam kết thương mại tự do mà Việt Nam tham gia.
Phó Chủ tịch Hạ viện Anh Eleanor Laing cho biết, qua cuộc gặp gỡ với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Hai bên đã thảo luận các vấn đề hợp tác giữa hai quốc hội, trao đổi các lĩnh vực nhằm đẩy mạnh hơn nữa hợp tác hai nước.
Như thương mại, đầu tư, giáo dục.
Cùng với đó, phía Anh nhận thấy hai nước còn nhiều lĩnh vực tiềm năng để có thể tăng cường hợp tác.
Như thực thi pháp luật, hợp tác công tư.